các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Viện Kiểm sát nhận định đây là vụ án hình sự đặc biệt nghiêm trọng.
Các bị cáo có hành vi coi thường pháp luật, thực hiện hành vi phạm tội gây hoang mang trong quần chúng nhân dân.
Khi lực lượng công an thực thi nhiệm vụ, các bị cáo đã cùng nhau hô hào kích động, tấn công, đổ xăng đốt.
Khiến ba cán bộ công an hy sinh khi làm nhiệm vụ vào sáng ngày 9 tháng 1 năm 2020.
Hành vi phạm tội của các bị cáo là có tổ chức, mang tính chất côn đồ, giết nhiều người một cách dã man.
Các bị cáo đã gây ra hậu quả vô cùng lớn cho ngành công an.
Tổn thất không gì bù đắp được cho gia đình ba cán bộ công an.
Bản luận tội của Viện Kiểm sát cho thấy, Viện Kiểm sát đã điều chỉnh tội danh của nhiều bị cáo.
Trong nhóm bị cáo bị truy tố về tội giết người.
Cụ thể là từ tội danh giết người sang tội danh chống người thi hành công vụ đối với 19 bị cáo.
Bản luận tội giữ nguyên tội danh giết người đối với 6 bị cáo gồm Lê Đình Công, Bùi Viết Hiểu.
Nguyễn Văn Tuyển, Lê Đình Trức, Nguyễn Quốc Tiến, Lê Đình Doanh.
Bốn bị cáo bị truy tố về tội chống người thi hành công vụ ban đầu vẫn giữ nguyên tội danh.
Lý do về việc Viện Kiểm sát đề nghị thay đổi tội danh từ giết người sang tội chống người thi hành công vụ.
Là do 19 bị cáo này cơ bản đã nhận thức được sai phạm, do nhận thức còn kém nên đã phạm tội.
Các bị cáo về cơ bản phạm tội với lỗi cố ý gián tiếp, không trực tiếp thực hiện hành vi giết chết ba cán bộ công an.
Nên đề nghị áp dụng hình phạt dưới mức thấp nhất với một số bị cáo.
Từ những phân tích trên, Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên bị cáo Lê Đình Công, Lê Đình Trức mức án cao nhất là tử hình.
Trong nhóm tội giết người, bị cáo Bùi Viết Hiểu bị đề nghị 16 đến 18 năm tù, Nguyễn Văn Tuyển bị đề nghị 14 đến 16 năm tù.
Lê Đình Doanh bị đề nghị mức án trung thân, Nguyễn Quốc Tiến từ 16 đến 18 năm tù.
Nhóm 19 bị cáo được đề nghị đổi tội danh giết người thành chống người thi hành công vụ.
bị đề nghị mức án thấp nhất từ mười tám hai mươi sáu tháng tù

Nhóm bị cáo chống người thi hành công vụ gồm 4 người: Lê Đình Hiển, Bùi Viết Tiến, Nguyễn Thị Dung, Trần Thị Phượng.
Cùng bị đề nghị mức 15 đến 18 tháng tù cho hưởng án treo.
Về dân sự, Viện Kiểm sát đề nghị buộc các bị cáo liên đới bồi thường cho gia đình 3 cán bộ công an theo đúng quy định pháp luật.
Hôm nay, Tòa án Nhân dân huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước cho biết bà Lê Thị Bình, Chánh án Tòa án Nhân dân huyện Phú Riềng.
Đã ký quyết định thi hành án phạt tù đối với bị cáo Mạc Văn Hào, 32 tuổi, trú tại thôn Phước Thịnh, xã Bình Tân, huyện Phú Riềng.
Về tội cố ý gây thương tích.
Trước đó, sau khi bị tòa phúc thẩm Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước tuyên bác bản án sơ thẩm cho bị cáo Mạc Văn Hào.
Hưởng 2 năm 6 tháng tù treo, tuyên phạt 2 năm 6 tháng tù giam về tội cố ý gây thương tích trong vụ án dùng dao đâm anh Nguyễn Viết Sao.
Với thương tích là 15%.
Lúc 14 h chiều ngày 24 tháng 8 năm 2020, Mạc Văn Hảo cùng với hơn 10 đối tượng khác kéo lên Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước.
La lối đe dọa. Thậm chí Hào còn trực tiếp vào phòng làm việc của thẩm phán chủ tọa, bày tỏ thái độ bức xúc, bất bình.
Sau đó Mạc Văn Hào được cán bộ tòa giải thích và đề nghị giữ trật tự tại trụ sở tòa án.
Khi thẩm phán chủ tọa ra khỏi phòng làm việc, Mạc Văn Hào và nhiều đối tượng khác tiếp tục đuổi theo, la lối, xúc phạm danh dự nhân phẩm của thẩm phán chủ tọa.
Đồng thời, một số đối tượng có hành động quậy phá trụ sở tòa án, một số khác đứng ngoài quay phim chụp ảnh.
Trong lúc lộn xộn, Mạc Văn Hào đã lấy một chai thuốc trừ sâu uống. Lực lượng an ninh đã có mặt kịp thời xử lý và đưa Mạc Văn Hào đi cấp cứu tại bệnh viện.
Liên quan đến vụ việc trên, hiện công an thành phố Đồng Xoài vẫn đang tiếp tục xác minh làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Đêm qua, Công an thành phố Hải Phòng đã phát đi thông tin chính thức về việc khởi tố vụ án mua bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng do Ngô Văn Phát.
Sinh năm 1964, hộ khẩu thường trú tại số 60 Trần Quang Khải, quận Hồng Bàng, hiện đang ở số 9 Lê Hồng Phong, quận Hải An, tổ chức cầm đầu.
Trước đó, Công an huyện Thủy Nguyên phát hiện trên địa bàn xuất hiện nhiều công ty đăng ký kê khai nộp thuế tại Chi cục Thuế huyện Thủy Nguyên có dấu hiệu mua bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng. Căn cứ vào tài liệu và chứng cứ.
trước đó công an huyện thủy nguyên phát hiện trên địa bàn xuất hiện nhiều công ty đăng ký kê khai nộp thuế cho trí cục thuế huyện thủy nguyên có dấu hiệu mua bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng

Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.